Ngày hội Tam Nông và sản phẩm làng nghề Hậu Giang năm 2019 đã được khai mạc.
Đây là hoạt động nhằm tăng cường xúc tiến thương mại trong lĩnh vực nông nghiệp.
Tôn vinh các thương hiệu sản phẩm của các đơn vị doanh nghiệp, hợp tác xã, tổ hợp tác.
Hộ nông dân sản xuất kinh doanh giỏi trong tỉnh.
Ngày hội Tam Nông và sản phẩm làng nghề Hậu Giang năm 2019 diễn ra từ ngày 23 tháng 5 đến ngày 29 tháng 5.
Với quy mô trên 250 gian hàng của hơn 150 đơn vị doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Tham gia trưng bày giới thiệu các đặc sản vùng miền, làng nghề nổi tiếng của các tỉnh thành phố.
Đặc biệt tại ngày hội có khu triển lãm với 80 gian hàng trưng bày thành tựu về sản xuất nông nghiệp.
Ngành nghề nông thôn của các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và các huyện thị thành phố trong tỉnh Hậu Giang.
Cùng nhiều hoạt động sôi nổi khác.
Hàng hóa được trưng bày tại ngày hội đa dạng về mẫu mã, phong phú về chủng loại.
Nhưng cùng tiêu chí lấy chất lượng đặt lên hàng đầu.
Qua đó, người tiêu dùng sẽ dần thay đổi nhận thức đối với hàng Việt Nam.
Cũng như tìm ra hướng đi mới để nhà sản xuất nâng cao năng lực cạnh tranh của hàng hóa mang thương hiệu Việt.